Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội chiều nay về dự án luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.
Nhiều đại biểu cho rằng điều mà dự án lần này cần quan tâm đó là quản lý hoạt động của các doanh nghiệp xuất khẩu.
Để bảo đảm quyền lợi của người lao động.
Doanh nghiệp người ta đã được cấp phép của Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Đó là đương nhiên là doanh nghiệp hoạt động xuất khẩu lao động, đưa người lao động Việt Nam đi làm việc nước ngoài.
Thì rõ ràng doanh nghiệp đó có quyền tiếp thu tuyển dụng lao động ở bất kỳ địa bàn nào mà không cần.
Phải chính quyền các địa phương cho cái giấy phép đồng ý hay không đồng ý.
Chấm dứt ngay cái tình trạng là doanh nghiệp hoạt động xuất khẩu ma, hay nói cách khác là chân gỗ.
Lừa người lao động, làm cho người lao động rất khó khăn.
Chúng ta phải khẳng định rằng đây là cái hoạt động có điều kiện.
Và chúng ta phải siết chặt những cái điều kiện để những doanh nghiệp đủ điều kiện.
Thì mới được làm cái nhiệm vụ này.
Và cái thứ hai là phải xác định trách nhiệm rõ ràng của vai trò của cái doanh nghiệp đó.
Và thậm chí còn vai trò tích cực nữa là của người lao động, phải tích cực chỗ này.
Chứ không có để tránh những cái tình trạng mà như vậy là măng quan bỏ chợ.
Thứ hai là vừa thiệt hại cho người lao động mà vừa thiệt hại cái lớn nhất là uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.